Tối ngày 20 tháng 10 tại khu bảo tồn bảo tàng Sarasino ở thủ đô Moscow, Liên bang Nga.
Đại sứ quán Việt Nam tại Liên bang Nga và khu bảo tồn bảo tàng Sarusino, quỹ hỗ trợ bản quyền.
Quốc gia Nga phối hợp với Bảo tàng Quốc gia Phương Đông Nga tổ chức buổi trình diễn thời trang.
Giới thiệu bộ sưu tập mang tên Bí ẩn chim phượng của nhà thiết kế Minh Hạnh. Đây là sự kiện.
Nhằm quảng bá giao lưu văn hóa Việt Nam đến các bạn bè quốc tế, đặc biệt là người dân Nga.
Tại buổi trình diễn lần này, nhà thiết kế Minh Hạnh đã mang tới hơn 70 mẫu thiết kế dựa trên.
Chất liệu thổ cẩm của dân tộc Tà Ôi và tơ lụa Việt Nam, những mẫu thiết kế đặc sắc.
Đậm đà bản sắc dân tộc nhưng cũng không thiếu nét hiện đại đã hoàn toàn chinh phục người xem.
Tôi biết khá nhiều về Việt Nam và văn hóa của các bạn. Tôi rất tôn trọng nhân dân Việt Nam và tính.
Hữu nghị của hai nước chúng ta. Đối với chúng tôi, hôm nay là một ngày lễ thực sự. Những gì
Được trình diễn ở đây đúng là nghệ thuật và để lại nhiều ấn tượng tốt đẹp.
Tôi rất là vinh dự khi được giới thiệu bộ sưu tập về thổ cẩm và tơ lụa Việt Nam tại một cái khán.
Phòng và một cái lâu đài quá đẹp. Điều đó cũng không phải là quá quan trọng, nhưng điều quan trọng.
Là từ cái ý tưởng về một cái nhân vật mà tôi cảm thấy rất là nể phục và tôi cảm thấy rằng là đó.
Là một người phụ nữ anh hùng và tôi nghĩ rằng.
Tất cả những cái hình tượng về chim phụng với cái thông điệp là bí ẩn của chim phụng, nó là cái sự bí ẩn của Việt Nam.
Đến một cái đất nước rất là xa, có một nền văn hóa lớn và hình tượng của Anne Catarina Đại Đế đã thuyết phục hoàn toàn.
Và thực sự là tương thích với cái ý tưởng về bí ẩn của chinh phục.
Đặc biệt, ban tổ chức còn mời đến một nghệ.
Nhân trực tiếp sang Nga để biểu diễn cách dệt vải thổ cẩm và triển lãm các mặt hàng tơ lụa Bảo Lộc ở Lâm Đồng.
Khách tham quan có thể chứng kiến tận mắt sự tỉ mỉ, khéo léo của người thợ khi dệt nên những tấm vải thổ cẩm.
Với những hoa văn độc đáo của dân tộc Tà Ôi để hiểu hơn về văn hóa cũng như con người Việt Nam.